Sử dụng hung khí đuổi chém trọng thương nạn nhân với tỷ lệ thương tích 55.
Đỗ Văn Hiếu, Nguyễn Văn Quý và Nguyễn Văn Thoa vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định khởi tố.
Và bắt tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó, nhóm thanh niên này đang hát karaoke thì bị một thanh niên hát phòng kế bên vào nhầm phòng.
Cho nên hai bên đã xảy ra mâu thuẫn và dẫn đến xô xát.
Hậu quả Hồ Minh Hải, Nguyễn Ngọc Trình và Phạm Xuân Thiện bị nhóm của Đỗ Văn Hiếu sử dụng hung khí đuổi chém trọng thương.
Riêng Phạm Xuân Thiện bị thương tích nặng nhất, theo kết quả giám định của cơ quan pháp y là 55%.
Hiện cơ quan điều tra công an huyện Tuy Phước đang tiếp tục truy tìm các đối tượng có liên quan trong vụ án để xử lý theo quy định.